Năm 2019, tỉnh Quảng Ngãi được Quỹ khí hậu xanh tài trợ nguồn kinh phí hơn 5,2 tỷ đồng.
Để hỗ trợ nhà ở tránh bão lũ cho người dân.
Nhờ vậy mà đã có 123 ngôi nhà được hoàn thành để hỗ trợ cho bà con trước mùa mưa bão.
Ba hộ gia đình ở thành phố Quảng Ngãi và các huyện Bình Sơn, Tư Nghĩa, Mộ Đức và Đức Phổ.
Xây dựng nhà an toàn chống bão lũ. Đây là những vùng thường xuyên bị ảnh hưởng bởi thiên tai.
Bên cạnh đó, tỉnh Quảng Ngãi cũng đã trích ngân sách hơn 1,6 tỷ đồng để hỗ trợ cho các hộ gia đình làm nhà.
Bình quân mỗi hộ gia đình được hỗ trợ hơn 50 triệu đồng.
Đến thời điểm hiện tại, các địa phương đã hoàn thành đưa vào sử dụng 123 nhà ở tránh bão lũ.
Những ngôi nhà ở còn lại đang được khẩn trương thi công để bàn giao và đưa vào sử dụng trước mùa mưa lũ năm nay.